Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường lệch đông.
Kết hợp với vùng hội tụ gió ở mực 1.500 m.
Nên khu vực này tiếp tục nhiều mây, có mưa rào rải rác.
Do tác động của mưa và không khí lạnh nên trong ngày mai.
Trời vẫn ở ngưỡng rét với nhiệt độ cao nhất chỉ ở mức là từ 20 đến 23 độ.
Sau đó không khí lạnh sẽ suy yếu nên nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng dần.
Nhiệt độ ban trưa đạt ở mức là 24 đến 27 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Chịu tác động của khối không khí lạnh tầng thấp và hình thế gây mưa trên cao.
Nên nhiều mây có mưa rào và rông.
Lượng mưa khá tập trung trong ngày mai, sau sẽ giảm dần về diện và lượng.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới có xu hướng tăng dần từng ngày.
Đến ngày 30 tháng 3 thì nhiệt độ trưa chiều có thể đạt ở mức là 27 đến 30 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, trong đêm nay và ngày mai.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên tại các tỉnh thành.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế có mưa rải rác.
Trời rét về đêm và sáng tại các tỉnh thuộc khu vực Bắc Trung Bộ.
Vào ban ngày nhiệt độ cũng chỉ tăng lên và đạt ở ngưỡng là 21 đến 24 độ.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình và ở mức là 25 hai mươi tám độ.
Tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày 29 tháng 3 thì mưa giảm, nhiệt độ tăng dần trở lại.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Trong khoảng 2 ngày tới, mưa nhỏ vẫn có thể xảy ra về đêm và sáng.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Quảng Ngãi.
Sau đó mưa tại khu vực này cũng sẽ giảm.
Trưa chiều có nắng và nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt trong khoảng là 28 ba mươi hai độ.
Có nơi còn cao hơn.
Lui xuống các tỉnh Tây Nguyên.
Trong 2 ngày tới, tại khu vực này phổ biến có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì có nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Có nơi cao hơn ở các tỉnh Con Tum và Gia Lai.
Với đêm và sáng sớm trời xe lạnh khi nhiệt độ sẽ hạ về dưới mức là 22 độ.
Còn các tỉnh phía Nam, nắng nóng vẫn sẽ xảy ra.
Diện rộng tại các tỉnh miền Đông của Nam Bộ.
Với nhiệt độ ban trưa tại đây có thể đạt ở mức là 34 ba mươi 36 độ.
Có nơi cao hơn.
Các khu vực còn lại nhiệt độ phổ biến là 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó khoảng ngày 30, các tỉnh thuộc khu vực miền Tây của Nam Bộ.
Có khả năng sẽ xuất hiện mưa rải rác vào lúc chiều tối.
Nên nắng nóng sẽ suy giảm nhẹ.